Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ cho biết, trên tuyến sông Trà Nóc qua địa bàn quận Bình Thủy.
Vừa xảy ra một vụ sạt lở nghiêm trọng, ảnh hưởng đến 13 căn nhà của người dân.
Vụ sạt lở xảy ra vào rạng sáng ngày 20 tháng 6 làm sạt hoàn toàn phần nhà phía sau của 13 hộ dân.
Nằm trên đường Lê Thị Hồng Gấm, khu vực 2, phường Trà Nóc, quận Bình Thủy, với chiều dài khoảng 70 mét.
Rất may không có thương vong về người.
Hiện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ đang phối hợp với chính quyền địa phương.
Triển khai các phương án xử lý, bảo đảm an toàn cho người dân, đồng thời mời Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam.
Tiến hành khảo sát, đo đạc, xác định nguyên nhân gây xói lở trên tuyến sông Trà Nóc để đưa ra giải pháp khắc phục, ổn định lâu dài.